hãy chia sẻ suy nghĩ quan điểm của bạn về vấn đề này trên fanpage của truyền hình công an nhân dân
Nhận là ngày nay, mạng xã hội đã mở ra một cánh cửa quan trọng giúp mọi người trong xã hội có cơ hội tiếp cận với thông tin, tri thức và trao đổi, tham khảo, giao lưu, từ đó mang lại rất nhiều lợi ích cho cuộc sống. Nhưng việc quản lý cũng như tiếp nhận thông tin trên mạng như thế nào đang là một thách thức lớn đối với các cơ quan quản lý nhà nước và mỗi người dân. Do đó, để loại bỏ một cách hiệu quả các thông tin, nội dung xấu độc gây chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc trên mạng xã hội, rất cần có sự chung tay vào cuộc quyết liệt và đồng bộ, không chỉ của các cơ quan chức năng mà còn của cả toàn xã hội. Hãy chia sẻ suy nghĩ, quan điểm của bạn về vấn đề này trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.